Tại địa phương, vợ chồng anh Thắng được tiếng là chịu khó làm ăn, chưa có điều tiếng gì.
Mấy ai trong làng ngoài xã thì chưa ai bảo con nhà tôi là cái thằng đầu trộm đuôi cướp, hay nay đánh nhau mai cãi nhau, hay là lay cờ bạc mai trai gái gì cả. Tôi không có nghi ngờ gì cho con tôi cả. Mà tôi bảo không biết là nguyên nhân làm sao mà cái đứa nào nó thủ ác như thế. Mũi trinh sát nhận nhiệm vụ rà soát hiện trường đã tiếp cận với nhiều người dân để có thêm thông tin về đối tượng gây án.
Tuy nhiên, hầu hết người dân đều không hay biết về sự việc.
Tìm gặp người phụ nữ đầu tiên chứng kiến vụ việc, thì chị này cho biết vì diễn biến quá nhanh nên không quan sát được nhiều.
Chỉ biết đối tượng vận quần áo màu đen, đeo khẩu trang, đầu đội mũ bảo hiểm, dáng người rong ròng cao.
Sau khi vụ việc xảy ra, thì người này chạy.
Xe về hướng Bắc Ninh.
Không bỏ qua bất kỳ một chi tiết nào dù là nhỏ nhất, giúp tìm ra manh mối của kẻ thù ác.
Cơ quan điều tra tiến hành kiểm tra toàn bộ hệ thống camera an ninh quanh khu vực hiện trường.
Song kết quả vẫn không mấy khả quan.
Qua rà soát toàn bộ cái hệ thống camera thì cũng chỉ nên hình ảnh của một cái đối tượng mà nó đã bịt kín hết mặt và cũng không thể nhận dạng được.
Nạn nhân là người làm ăn kinh doanh, nên cơ quan điều tra không loại trừ khả năng án mạng xuất phát từ mâu thuẫn kinh tế.
Vì vậy, một mũi trinh sát nhận nhiệm vụ thu thập thông tin về các đối tác làm ăn của nạn nhân.
Tôi đã điều tra và loại toàn bộ những cái người có cái quan hệ làm ăn và các cái quan hệ ngoài xã hội với anh Thắng này.
Thế thì lúc này cái.
Cái hướng điều tra đang rất là bế tắc.
Nhiều giờ trôi qua, trí lực của cán bộ điều tra.
Đã bỏ ra không ít những manh mối sáng nhất.
Được kỳ vọng giúp tìm ra chân tướng của đối tượng.
Đã không cho kết quả như mong muốn.
Thời điểm này, bộ phận kỹ thuật hình sự.
Đã có kết luận về mẫu máu thu giữ được.
Tại hiện trường là của nạn nhân Cao Văn Thắng.
Điều này đồng nghĩa với hung thủ.
Không để lại dấu vết tại hiện trường.
Kỳ vọng tìm ra manh mối kẻ thù ác.
Một lần nữa lại đi vào ngõ cụt.
Không cam tâm để hung thủ nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Thêm một giây phút nào.
Ban chỉ huy chuyên án quyết định mở rộng điều tra vụ án.
Theo đó, một trong những hướng điều tra tiếp theo.
Sẽ tập trung vào các mối quan hệ tình cảm của nạn nhân.
Tiến hành xác minh.
Một mặt cơ quan điều tra tiếp cận vợ và nhân thân của nạn nhân.
Để tìm hiểu.
Mặt khác, cử nhiều mũi trinh sát đi nắm thông tin.
Từ những hộ dân sinh sống gần nhà nạn nhân.
Anh ấy sống rất tình cảm, quan tâm đến vợ.
Nói chung là không bao giờ đòi hỏi bắt bẻ.
Những cái gì mà nó quá đáng.
Con thì sống thương con, yêu con hết.
Mà không lo lắng cho con, không để cho con thiếu thốn.
Như bố như mẹ ngày xưa.
Lúc nào cũng muốn là lao động hết mình.
Để lo cho vợ con.
Cho con nhà người ta thì được 10 con nhà mình phải được 7.
Tìm hiểu các mối quan hệ của vợ nạn nhân.
Cơ quan điều tra không thấy nổi lên bất kỳ dấu hiệu nào đáng nghi vấn.
Việc lấy thông tin từ những người dân sinh sống gần nhà nạn nhân.
Cũng không đem lại kết quả khả quan.
giữa lúc vụ án vợ nạn nhân đã đưa ra một bộ phim

Thì mũi trinh sát nhận nhiệm vụ tìm hiểu các mối quan hệ của nạn nhân trên mạng xã hội.
Đã báo về ban chuyên án.
Một thông tin có giá trị.
Đó là nạn nhân có trao đổi tin nhắn thân mật.
với chủ tài khoản Facebook có tên là Cúc Hà.
Tiến hành xác minh nhanh về chủ tài khoản trên.
Thì được biết đó là nữ giới.
Và tên đầy đủ là Hà Thị Cúc.
Sinh năm 1989.
Trú tại thôn Bình Phiên, xã Ngọc Liên.

Cơ quan điều tra lập tức tiếp cận người phụ nữ này.
Để lấy lời khai.
Trước các câu hỏi liên quan đến mối quan hệ với anh Cao Văn Thắng.
Hà Thị Cúc một mực phủ nhận.
Chỉ đến khi điều tra viên đưa ra nội dung tin nhắn.
Cúc gửi cho anh Thắng qua Facebook.
Thì chị ta mới thú nhận.
Có tình cảm với nạn nhân từ tháng 11 năm 2015.
Hai bên ban đầu chỉ nói chuyện tình cảm qua lại bình thường thôi.
Nhưng sau đó thì hai bên cùng tiến đến.
Nhưng là do anh Thắng.
Khi mà biết mà là hành động sai trái.
Thì em có nói nhiều lần với anh ấy là.
Thôi dừng lại đi đấy.
Hành động như thế là không tốt đấy.
Là nông nổi là bồng bột rồi, hồ đồ rồi ấy.
Em có nói là hồ đồ rồi đấy.
Trong tin nhắn Zalo có nói là hồ đồ rồi.
Như anh Thắng nói là.
Anh sẽ làm theo ý mình ấy.
Tìm hiểu thêm về cúc.
Được biết chị này có chồng là Nguyễn Văn Hà.
Sinh năm 1984.
Đang làm thuê cho một xưởng mộc.
Tại tỉnh Kon Tum.
Lần gần đây nhất.
Trâm Cúc về thăm vợ con.
là vào cuối tháng mười một
Đến mùng 3 tháng 1 năm 2016.
Thì quay trở lại Kon Tum làm việc.
Bắt tay vào vụ án.
Không có bất kỳ dấu vết nào.
Nên cơ quan điều tra rất coi trọng.
Những chi tiết dù là nhỏ.
Nhưng có ích trong công tác điều tra phá án.
Thông qua gia đình Nguyễn Văn Hà.
Cơ quan điều tra đã liên lạc với chủ xưởng mộc.
Ở Kon Tum.
Nơi Hà làm việc.
Thì người này cho biết.
Nguyễn Văn Hà xin phép nghỉ.
Từ ngày 25 tháng 11.
Và đến nay.
Vẫn chưa quay trở lại làm việc.
Khi người thân liên lạc.
Thì Hà lại báo rằng.
Anh ta đã đến Kon Tum vào ngày 4 tháng 11.
Và hiện đang làm việc với người chủ cũ.
Sâu chuỗi toàn bộ những thông tin trên.
Cơ quan điều tra đặt ra một câu hỏi.
Vì sao Hà phải nói dối?
Về hành tung của mình.
Phải chăng anh ta đã làm điều gì khuất tất?
Đi sâu vào điều tra.
Cái quá việc sử dụng thời gian của anh Hảo.
Đi sâu mở rộng.
Điều tra các cái quan hệ.
Quay gà lại.
Các cái xã xung quanh.
Từ Ngọc Niên.
Rồi thị trấn Cẩm Giàng.
Xuống đến Tân Trường.
Lần theo các cái quan hệ.
Để xác định.
Cái việc sử dụng.
Thời gian thì.
Những cái người có quan hệ với anh Á.
Để xác định.
Ngày gây án.
Thì anh Hà.
Ở cái khu vực.
Gần hiện trường.
Chứ không phải là anh Hà.
Ở trong miền Nam.
Thế thì từ.
Cái.
Thông tin như vậy thì chúng tôi đánh giá.
Và nhận định anh Hà là một cái.
Đối tượng hiểm nghi số 1.
Và chúng tôi tập trung.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Tập hợp lại lời khai của nhân chứng.
Về hướng chạy của đối tượng.
Ban chuyên án nhận định.
Nhiều khả năng đối tượng đang ẩn náu.
Tại Bắc Ninh.
Một lượng lớn trinh sát nhận lệnh phối hợp với công an tỉnh Bắc Ninh.
Nhanh chóng xác định nơi ẩn náu.
Của đối tượng.
Tất cả các mối quan hệ thân quen.
Của Nguyễn Văn Hà ở Bắc Ninh.
Đều được các trinh sát tìm đến.
Song song với đó.
Cơ quan điều tra tiến hành.
Kiểm tra rộng khắp tất cả các nhà nghỉ, khách sạn trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Vận động các cơ sở này.
Tố giác các đối tượng khả nghi đến từ Hải Dương.
Không lâu sau.
Một chủ nhà nghỉ tại Bắc Ninh.
Báo cho cơ quan điều tra thông tin.
Về một vị khách đến thuê trọ.
Mang theo chiếc xe máy mang biển kiểm soát.
34H1 01516. Các trinh sát.
Tức di chuyển.
Nhưng đến nơi.
thì vị khách thuê trọ đã trả phòng.
Ảnh của Hà sau đó.
Được đưa ra để chủ nhà nghỉ nhận diện.
Thì người này khẳng định.
Hình ảnh chính là người vị khách đến thuê phòng.
Xác minh nhanh thông tin.
Về chủ nhân của chiếc xe máy.
Thì được biết người này tên là Nguyễn Văn Hiền.
Sinh năm 1970.
Đăng ký hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Tràng Kĩ.
Xã Tân Trường, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Trinh sát nhanh chóng tiếp cận Hiền.
Thì anh này cho biết.
Sáng ngày 4 tháng 1 năm 2000.
Đã bán chiếc xe máy đó cho người tên Nguyễn Văn Hà.
Ở xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giàng.
Ngay sau khi chúng tôi xác định được.
Đối tượng gây án là Vũ Xuân Văn Hà.
Gây ra vụ giết người.
Xảy ra ngày 8 tháng 1 năm 2016.
Tại Cẩm Giàng, Hải Dương.
Thì đặt ra công tác truy bắt đối với đối tượng Hà.
Nó rất là khó khăn.
Bởi vì đối tượng này đã có một thời gian dài.
Sống trong miền Nam.
Đối tượng làm thuê.
Làm gỗ thuê trong miền Nam.
Và Hà là một đối tượng là có tay nghề.
Rất là khéo léo.
Và quan hệ với xã hội rất là rộng.
Nếu để đối tượng đi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác truy bắt gặp cực kỳ nhiều khó khăn.
Bởi vì địa bàn rộng.
Các tỉnh Gia Lai, các tỉnh Đắk Lắk.
Là đối tượng rất là thông thuộc.
Nhiều giờ sau đó là cuộc rượt đuổi vô cùng cam go.
Giữa cơ quan điều tra và Nguyễn Văn Hà.
Biết mình đang bị theo sát.
Nên Hà liên tục thay đổi địa điểm ẩn náu.
Và ngụy trang, biến hóa.
Nhằm đánh lạc hướng trinh sát.
Trong khi đó.
Ban chuyên án đặt quyết tâm.
Phải nhanh chóng bắt được đối tượng.
Để làm sáng tỏ vụ việc.
Vì vậy, đã tăng cường lực lượng.
Chốt chặn toàn bộ những tuyến đường.
Ra vào tỉnh Bắc Ninh.
Cũng như các địa điểm đối tượng.
Có nhiều khả năng sẽ xuất hiện.
Không ít lần.
Tưởng như đã bắt được đối tượng.
Nhưng rồi, hắn cứ thoát ẩn thoát hiện.
Như một bóng ma.
Khiến cơ quan điều tra nhiều phen lao tâm khổ tứ.
Biết không thể ẩn náu.
Tại các nhà nghỉ khách sạn.
Đối tượng di chuyển đến các xóm trọ.
Để dễ dàng trà trộn.
Vào đám công nhân thuê trọ ở đây.
Đối tượng có danh Mãnh.
thì mọi di chuyển.
Biến động của hắn.
Vẫn nằm trong tầm ngắm.
Của các trinh sát.
Một tối khi Nguyễn Văn Hà.
Vừa ra ngoài mua mì gói trở về.
Thì các trinh sát nhanh chóng áp sát.
khống chế và bắt giữ đối tượng.
Khiến cho hắn không kịp trở tay.
Khám xét nơi ẩn náu của Nguyễn Văn Hà.
Cơ quan điều tra thu giữ được.
Xe máy, mũ bảo hiểm, điện thoại.
Và chiếc ba lô.
Có dấu vết nghi là máu.
Dấu vết này sau đó được chuyển giao.
Cho bộ phận kỹ thuật hình sự.
Để truy nguyên nguồn gốc.
Sau nhiều giờ sống ẩn dật.
Nguyễn Văn Hà dường như.
Đã quá mệt mỏi.
Nên đã cúi đầu thừa nhận hành vi sát hại.

Động cơ mục đích gì mà bị can.
Ra tay sát hại anh Cao Văn Thắng.

Từ cái thời điểm nào là bị can lại biết?
Là vợ mình có quan hệ bất chính.

là nó mới là
Văn Thắng. Giữa thứ.

Lúc ấy là em đột nhập.

Không biết là cái gì.
Dù làm thuê tận Kon Tum.
Nhưng Nguyễn Văn Hà vẫn thường xuyên truy cập vào mạng xã hội của vợ.
và đọc được những tin nhắn giữa vợ và nạn nhân.
Bực tức, Hà xin nghỉ về quê với mục đích.
Vạch mặt hai kẻ ngoại tình.
Trên đường về, anh ta mua một con dao gấp.
Về đến nhà, Hà vờ như không biết chuyện gì xảy ra.
Nhưng âm thầm theo dõi hành tung của vợ.
Và chờ thời cơ ra tay.
Tuy nhiên, hơn một tháng ở nhà, Hà vẫn không bắt được quả tang.
Nên đến ngày 3 tháng 1 năm 2019.
Anh ta nói dối vợ là đi làm ở Kon Tum.
Mục đích là để rình bắt quả tang vợ và anh Thắng.
Thực hiện ý định.
Nguyễn Văn Hà mua một ba lô để đựng quần áo và con dao.
Sau đó, Hà mua một chiếc xe máy.
mang biển kiểm soát ba mươi bốn h một một nghìn năm trăm mười sáu
01516 của anh Nguyễn Văn Hiền để làm phương tiện đi lại.
7 tháng 1 năm 2016.
Hà truy cập vào Facebook của vợ.
Thấy Cúc nhắn tin yêu đương với anh Thắng.
Thì cơn ghen bốc lên ngùn ngụt. 13 giờ.
mười ba h ngày tám tháng một
Hà đi xe máy đeo khẩu trang.
đội bắt con tùng vào nhà hà
mũ bảo hiểm
Mang theo ba lô đựng dao.
đứng đợi anh Thắng tại cổng trường tiểu học.
Chờ anh Thắng đưa con vào trường rồi quay ra.
Hà đã cầm dao.
chặn đầu xe và đâm một nhát vào người anh Thắng.
Khiến anh này tử vong.
Sau khi gây án.
Nguyễn Văn Hà chạy xe về tỉnh Bắc Ninh.
Đến địa phận thôn Đoan Bái, tỉnh Bắc Ninh.
Hà vứt dao xuống sông.
Sau này chúng tôi không mò được.
Không thu giữ được.
Thế nhưng mà đương nhiên thì.
Khi mà đối tượng.
Để dao vào trong.
Trong cái túi xách ấy.
Thì nó để lại cái dấu vết máu.
Và cái máu này là máu của anh Thắng.
Sau này chúng tôi giám định.
Xác định được như vậy.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố Nguyễn Văn Hà.
Phạm tội giết người.
Theo quy định tại điểm N khoản 1.
Điều 93 Bộ Luật Hình sự.
Cái nguyên nhân ở đây thì đã được làm rõ.
Đó là xuất phát từ cái.
Quan hệ tình ái.
Qua cái vụ án này thì cũng.
Khuyến cáo mọi người.
Trong cái quan hệ vợ chồng.
Thì cũng hết sức là phải.
Coi trọng cái sự chung thủy trong cái gia đình.
Nếu mà đứng về phía.
Cái bị can này.
Nếu mà những cái người mà rơi vào trong cái.
Hoàn cảnh như anh ta.
Thì có lẽ là.
Khi mà tiếp nhận các cái thông tin.
Mà vợ hoặc chồng mình.
Có những cái quan hệ tình ái ngoài luồng.
Quan điểm của tôi là có lẽ là phải.
Hết sức bình tĩnh.
Và có những cái xử sự.
Làm sao nó phải tỉnh táo.
Không nên là nóng vội.
Sai lầm nào cũng phải trả giá.
Huống chi là tội ác.
Nhưng nếu biết trước cái giá phải trả đắt như thế này.
Có lẽ những nhân vật chính trong vụ án.
Sẽ không liều lĩnh đánh cược mạng sống của mình.
Để đổi lấy một vài cảm xúc nhất thời.
Chỉ tiếc rằng.
Khi họ nhận ra.
thì mọi sự đã quá muộn màng.
Ngày 30 tháng 4 năm 2008.
Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Tiếp nhận tin báo về một xác chết.
Thuộc bãi ngoài đê sông Lạch Tray.
Thuộc xã Đại Đức.
Ngày 2 tháng 5 năm 2009.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can.
ngày hai mươi bốn tháng chín năm hai nghìn chín
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Đã đưa ra cáo trạng số 31.
Viện kiểm sát.
Nhằm truy tố bị can ra trước tòa.
ngày hai mươi bốn tháng bốn năm hai nghìn chín
Tòa nhân dân tỉnh Hải Dương.
Xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
ngày hai mươi ba tháng bảy năm hai nghìn chín
tòa nhân dân tỉnh hải dương
Tòa án nhân dân tối cao tại Hà Nội.
Xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Kính thưa quý vị khán giả.
Để bảo vệ tình yêu.
Hai kẻ thù ác đã ra tay sát hại nạn nhân.
Một cách tàn bạo.
Rồi vứt xác ngoài bãi sông Lạch Tray.
Thuộc huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương.
mười năm năm đã trôi qua
Nhưng những ký ức về vụ án thương tâm.
Vẫn còn vẹn.
Nguyên trong tâm trí của những người tham gia phá án.
Bởi những âm mưu toan tính từ trước.
Của các đối tượng.
Và đặc biệt, tuổi đời của chúng đều còn rất.

của vụ án này

Sáng mùng 1 tháng 5 năm.
Tại đê sông Lạch Tray, xã Đại Đức, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.

khi mà chúng tôi được người dân
Người ta đi bắt cáy.

Bờ sông thì.
người ta phát hiện một cái sát chết
Rạch áo ra nó hở bụng, bị rạch bụng chứ.
Thì người ta trình báo cơ quan công an.
Ngay ban đầu là chúng tôi đã xác định đấy là một vụ giết người.
Tiến hành xác minh và báo phòng hình sự.
Cơ quan điều tra xác định nạn nhân là nam giới.
Có độ tuổi từ 18 đến 22.
Bị tử vong do một sợi dây nhỏ xiết cổ.
Bụng nạn nhân bị một vật sắc nhọn đâm thủng.
Và có một vết rạch từ xương ức xuống đến rốn.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra còn thu được một số đồ vật nghi là của nạn nhân.
Một con dao được vứt từ chân đê.
Lúc bấy giờ có luồng dư luận nghi nạn nhân bị giết.
Để lấy nội tạng, làm cho người dân thêm hoang mang.
Qua công tác khám nghiệm tử thi.
Thì cái vết rạch ở bụng.
Là cái vết rạch khả năng là rạch sau khi nạn nhân.
Chứ không phải là vết rạch.
Là khi nạn nhân còn sống.
Thường thường thì đối tượng mà giết người để lấy nội tạng.
thì nó sẽ mổ cơ thể người sống
để kiện sử dụng siêu chất

một con dao
Nạn nhân để với cái tình huống là khi mà thả xuống nước thì nó sẽ không bị nổi lên.
Đấy là một cái thủ đoạn để che giấu hành vi.
Thông thường nếu mà nạn nhân mà vất xuống luôn thì có thể là trong thời gian ngắn là sẽ nổi lên trên mặt nước.
Đây là do kết quả khám nghiệm tử thi thì chúng tôi xác định ngay là không phải là cái hành vi là mổ để lấy nội tạng.
Tại thời điểm khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, lực lượng công an chưa xác định được tung tích nạn nhân và hiện trường gây án.
Cơ quan điều tra nhận định có khả năng đây là vụ án do thủ tức cá nhân.
Các dấu vết để lại hiện trường thì chúng tôi xác định được rằng là nạn nhân khả năng là.
Giết ở một nơi khác, sau đó là di chuyển đến cái đoạn khúc sông này để nhằm phi tang xác, che giấu hành vi tội phạm.
Tại khu vực hiện trường thì chúng tôi phát hiện là nạn nhân có một đôi giày thể thao.
Cho nên là chúng tôi xác định là nạn nhân không phải là những người thợ thuyền đi cày bừa hoặc là đi làm các cái nghề xây dựng.
Hoặc là làm đồng ruộng.
Bởi vì những người đi làm đồng ruộng thì người ta không có những cái đôi giày như thế.
Mặt khác, cơ quan điều tra cử ngay một mũi trinh sát đến các khu chợ, nhà dân quanh huyện Kim Thành.
Tìm hiểu xem thời gian gần đây có ai đến mượn hoặc là mua dao có kích thước và hình dạng giống với con dao ở tại hiện trường vụ án hay không.
cơ quan điều tra cử ngay một mũi trinh sát đến các khu trọ nhà dân quanh huyện kim thành
Tung tích nạn nhân vẫn chưa được xác định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an huyện Kim Thành đã ra thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tại huyện Kim Thành và một số huyện lân cận truy tìm tung tích nạn nhân.
Đồng thời, một tổ công tác nhận nhiệm vụ rà soát các băng nhóm tội phạm để tổ chức các hoạt động điều tra.
Tiến hành tra cứu tàng thư chứng minh nhân dân.
Bởi vì nạn nhân vừa mới bị giết cho nên là các cái vân tay của nạn nhân chưa bị thối rữa.
Cái việc lăn tay chụp ảnh nạn nhân để cho các đoàn công tác thông báo đến tận từng làng, từng xóm.
Đi tất cả các cái xã thì ngày hôm trước là không có những cái hoạt động của các cái nhóm thanh thiếu niên hư.
Cũng như là các băng nhóm tội phạm dàn trận để gây án.
Cho nên chúng tôi loại trừ cái nạn nhân này bị giết chết do cái nguyên nhân của các băng nhóm tội phạm.
Tranh giành lãnh địa để sát hại lẫn nhau.
Mà chúng tôi đi vào cái hướng là cái mâu thuẫn của cá nhân.
Khi mà chúng tôi đăng lên trên cái truyền truyền truyền thanh của huyện ấy, thì cũng đồng nhất là cái buổi sáng hôm nào.
Chúng tôi là đi thu được một cái xe máy tại bên cánh đồng ở bên xã An Hòa.
Tức là giáp ranh với lại huyện Kim Thành.
Cách cái chỗ hiện trường, cái chỗ xác nạn nhân là khoảng độ 5 cây số.
Thì chúng tôi thu cái xe ở ngoài đấy.
Đến chiều ngày 2 tháng 5 năm 2008, bà Trần Thị Thêu, sinh năm 1963, trú tại xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành.
Đến công an huyện Kim Thành trình báo.
Con bà Thêu là Trần Văn Tâm, sinh năm 1989, đi khỏi nhà từ tối ngày 29 tháng 4 năm 2008.
Khi đi, Tâm có mang theo điện thoại và xe máy.
Bà Thêu biết con đi chơi và không đêm không thấy về.
Thì bà cũng cùng với gia đình cũng đã đi tìm, đi dò hỏi xem là con chơi ở đâu.
Thế và khi mà cơ quan công an cũng đăng cái thông tin truy tìm nạn nhân trên truyền thanh.
Đài truyền thanh thì gia đình người ta cũng xác định là người ta cũng xuống xác nhận và nhận được luôn.
Đấy là con của người ta. Bây giờ thì bắt đầu vụ án mới mở ra và các cái biện pháp điều tra mới được tiến hành. Sau khi đã làm rõ được thân nhân, lai lịch của.
Nạn nhân thì mới có cơ sở để xác định được là tư cách, phẩm chất, đạo đức của nạn.
Qua xác minh, gia đình và bản thân anh Tâm không có mâu thuẫn trong quan hệ làm ăn với bất cứ ai.
Tại cơ quan công an, Bùi Văn Huy và Vũ Văn Hoàn khai nhận.
Biết Nguyễn Thị Mờ đã có bạn trai, nhưng nạn nhân Trần Văn Tâm vẫn quyết tán cho bằng được.
Tâm đã tìm gặp Nguyễn Văn Tuyền là bạn của Huy.
Và có nói bằng mọi giá cưới Mở, kể cả sẽ gây tai nạn giao thông đối với Huy.
Tuyền đã kể lại sự việc cho Huy.
Biết việc, Huy đã nảy sinh ý định giết Tâm.
Huy bảo Tuyền đi mua dao và sẽ hẹn gặp nhau ở nhà trọ.
Tuy nhiên Tuyền không đến.
Chiều 30 tháng 4 năm 2008, Tâm đến tìm Mờ.
Thì được Huy và Hoàn bảo mờ về quê rồi và mời vào phòng trọ của mình ngồi chơi.
Khi vừa vào đến phòng, Huy và Hoàn hợp sức.
Người giữ chân, người dùng dây phanh xe đạp đã chuẩn bị sẵn để siết cổ Tâm cho đến chết.
Sáng sớm, chúng lấy xe máy của nạn nhân và mang xác đi phi tang cách nhà trọ khoảng 5 km.
Chúng.
Lấy dao rạch bụng.
Và vứt nạn nhân xuống sông Lạch Tray.
Sau đó, hai đối tượng mang xe máy đi cầm đồ.
Khi trở về nhà, mẹ của Huy là Vũ Thị Thủy.
Thấy con có nhiều biểu hiện bất minh.
Nên đã gặng hỏi.
Thì được biết Huy giết người.
Tuy nhiên vì thương con.
Nên mẹ Huy đã không khuyên con đi đầu thú.
Mà bảo con chuộc xe máy và đem vứt đi cho đến khi bị bắt.
Trong vụ án này thì bị cáo Vũ Thị Thủy.
Là mẹ đẻ của bị cáo Huy.
Sau khi biết được bị cáo Huy và bị cáo Hoàn.
Thực hiện cái hành vi phạm tội.
Thì đã không trình báo.
Mà còn thực hiện các cái hành vi che giấu.
Chính vì vậy mà bị cáo Thủy bị truy tố và xét xử.
Về cái tội che giấu tội phạm.
Chứ còn trong vụ án này thì bị cáo Thủy không phải là đồng phạm.
Giúp cho Huy và Hoàn.
Không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hành vi của Tuyền là chỉ vì hành vi là không tố giác tội phạm.
Biết cái sự kiện mà hai người bạn của mình gây ra với anh Tâm.
Nhưng mà không thực hiện trách nhiệm trình báo chính quyền.
Cơ quan pháp luật.
Do vậy là Tuyền bị xử lý về tội không tố giác tội phạm. Ngày 24 tháng.

Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Trong phiên xét xử sơ thẩm.
Đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng.
Truy tố bị cáo Bùi Văn Huy và Vũ Huy Hoàn.
về tội giết người và cáo huy và hoàn
Sản.
Truy tố Vũ Thị Thủy vì tội che giấu tội phạm.
Và Nguyễn Văn Tuyền về tội không tố giác tội phạm.
Các bị cáo cũng xác nhận.
Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố đúng người đúng tội.
Tuy nhiên đến thời điểm này.
Lại xảy ra một tình tiết khiến các cơ quan tiến hành tố tụng.
Phải trăn trở về việc.
Xác minh độ tuổi của các đối tượng trong vụ án.
Bị cáo Huy và bị cáo Hoàn.
Đều bị áp dụng.
Hai cái tình tiết.
Tăng nặng định khung.
Khoản 1 điều 93 Bộ luật Hình sự.
Đó là phạm tội có tính chất côn đồ.
Và phạm tội.
Mà liền ngay sau đó.
Thực hiện một tội phạm.
Rất nghiêm trọng.
Với những cái tình tiết đó.
Thì bị cáo Huy là người đã đủ 18 tuổi.
Tình tiết của vụ án.
Cái tính chất nguy hiểm của hành vi bị cáo đã thực hiện.
Trên hội đồng xét xử căn cứ quy định.
Của Bộ luật Hình sự.
Đã áp dụng hình phạt tử hình.
Đối với bị cáo Huy.
Riêng đối với bị cáo Hoàn.
Thì trên cơ sở hồ sơ.
Tài liệu xác định về nhân thân của bị cáo.
Và có xác định là có cái.
Mâu thuẫn giữa cái tài liệu.
Các cái tài liệu về hộ tịch của bị cáo.
Về việc xác định năm sinh của bị cáo.
Đối tượng này.
Như thế là không khai sinh ngay.
Lúc sinh đẻ.
Mà đến lúc đi học bắt đầu mới khai sinh.
Đến lúc đi học bắt đầu mới khai sinh.
Thế nhưng nó có một vấn đề.
Mà chúng tôi thấy sau này.
Chúng tôi cũng có cái rút kinh nghiệm với địa phương.
Tức là giấy khai sinh.
Của đối tượng.
Được Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Đóng dấu tròn.
Nhưng lại không đóng dấu chức danh.
Không đóng dấu chức danh.
Cái căn cứ đầu tiên.
Để xác định độ tuổi.
Ngày tháng năm sinh của đối tượng.
Để xác định.
Đối tượng chịu.
Trách nhiệm hình sự như thế nào?
Thì phải căn cứ vào giấy khai sinh.
Nhưng mà lúc đó thì.
Giấy khai sinh như thế là lại.
Chưa đảm bảo.
Yếu tố về pháp lý.
Cơ quan tố tụng đã phải trưng cầu.
Viện Khoa học Hình sự để giám định độ tuổi.
Của bị cáo Vũ Văn Hoàn.
Để từ bỏ quyết định áp dụng hay không.
Áp dụng các quy định pháp luật.
Về xử lý đối với người chưa thành niên phạm tội.
Và kết quả bị cáo Hoàn sinh vào.
thời gian cuối năm một nghìn chín trăm chín mươi
Tức là thời điểm phạm tội chưa đến 18 tuổi.
Trên cơ sở kết quả giám định.
Thì xác định.
Thời điểm bị cáo thực hiện hành vi phạm tội.
Cùng bị cáo Huy.
Thì bị cáo chưa đủ 18 tuổi.
Và theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Hình phạt cao nhất đối với người dưới 18 tuổi.

Và bị cáo Hoàn đã bị áp dụng.
Hình phạt cao nhất đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Là 18 năm tù.
Trong vụ án này còn có hai bị can khác.
Phạm tội che giấu tội phạm.
Mà không tố giác tội phạm.
Cũng được tòa án phán quyết bằng hình phạt tù.
Là 12 tháng tù.
Đối với từng bị can.
Qua quá trình tố tụng giải quyết vụ án.
Thì thấy rằng là.
Cái việc khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử.
Và đến cả đến giai đoạn thi hành án.
Thì là xác định là.
Các cơ quan tiến hành tố tụng.
Đã thực hiện đúng quy định pháp luật.
Đảm bảo việc khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử.
Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Phiên tòa phúc thẩm tại Hà Nội năm 2009.
Bốn bị cáo Bùi Văn Huy, Vũ Văn Hoàn.
Vũ Thị Thủy và Nguyễn Văn Tuyền.
Đã xin giảm nhẹ hình phạt.
Nhưng hội đồng xét xử phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo.
Bị cáo Bùi Văn Huy có quyền làm đơn.
Gửi Chủ tịch nước xin ân giảm án tử hình.
Sau gần một năm, ngày 19 tháng 7 năm 2010.
Bùi Văn Huy đã được Chủ tịch nước.
Ân giảm án tử hình xuống chung thân.
Hồ sơ vụ án giết người đặc biệt nguy hiểm.
Do Bùi Văn Huy chủ mưu đã khép lại.
Các đối tượng đã phải thi hành bản án.
Để trả giá cho những tội ác của bản thân gây ra.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình hồ sơ vụ án kỳ này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.